Cơ quan Y tế Công cộng Canada công bố báo cáo cho biết khoảng 1 phần 3 số ca nhiễm virus SARS-CoV-2 ở nước này là nhóm người dưới 40 tuổi.
Đáng quan ngại hơn là 30% số ca phải nhập viện điều trị là những người dưới 40 tuổi.
Tại Canada, chỉ có những người có biểu hiện bệnh nghiêm trọng mới có chỉ định nhập viện để điều trị.
Canada đã tiến hành xét nghiệm virus SARS-CoV-2 cho hơn 184.000 người.
Ước tính cứ 1 triệu dân thì có khoảng 4.400 người đã xét nghiệm virus SARS-CoV-2.
Đáng lưu ý là gần 90% số ca nhiễm SARS-CoV-2 trong tuần trước là lây nhiễm trong cộng đồng.